Hàng chục đối tượng khai thác vàng trái phép tại mỏ vàng Bồng Miêu, xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh vừa bị công an tỉnh Quảng Nam phát hiện xử lý.
Dạng sáng ngày 18 tháng 4, bất ngờ kiểm tra, lực lượng công an phát hiện hai nhóm khoảng 15 người đang tiến hành các hoạt động khai thác vàng trái phép.
Khai thác nhanh xác định được hai chủ tổ chức hoạt động khai thác là Phan Đình Hải sinh năm 1986 và Thái Viết Trung sinh năm 1984.
Cùng chú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, đã thuê các công nhân đưa công cụ máy móc vào khu vực đồi sim để khai thác vàng trái phép.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 0,5 mét khối đá có chứa trữ lượng vàng cùng với nhiều dụng cụ máy móc phục vụ khai thác vàng.
Hoạt động khai thác vàng trái phép diễn biến phức tạp tại đây đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường và an ninh trật tự tại địa phương.